Một đường dây ma túy xuyên quốc gia vừa được công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An triệt phá thành công.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ hơn 10 kg ma túy các loại.
Hai đối tượng bị bắt là Thảo A Cang và Thảo A Thông, đều trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm qua, khi xe khách chạy tuyến Sơn La Nghệ An có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Đến địa phận xã Nghi Kim, thành phố Vinh, công an thành phố Vinh nhanh chóng tiếp cận khống chế, bắt giữ Cang và Thông.
Thu giữ 7 kg ma túy đá, 2 kg ketamin, 2 bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận đã móc nối với các đối tượng người Lào để giao dịch mua bán ma túy.
Sau đó vận chuyển về Nghệ An và các tỉnh thành phía Nam để phân phối tiêu thụ.
Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng, đánh bạc núp bóng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chỉ trong một thời gian ngắn, tổng số tiền giao dịch qua đường dây này ước tính lên tới hơn 80 tỷ đồng.
Với thủ đoạn lập công ty cho thuê xe ô tô nhưng thực tế lại hoạt động chủ yếu là cho vay lãi nặng.
Mức lãi suất từ 109,5 đến 219% một năm và cho vay bốc họ.
Từ năm 2021 đến nay, nhóm đối tượng đã lập gần 500 hợp đồng với tổng số tiền cho vay trên 80 tỷ đồng.
Thu lời khoảng 20 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, Cục Cảnh sát Hình sự xác định ngoài hành vi cho vay lãi nặng.
Nhóm đối tượng này còn có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với nhóm đối tượng này.
Đồng thời tiếp tục làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp với công an thành phố Tam Kỳ, công an huyện Đại Lộc vừa bắt đối tượng Nguyễn Minh Phúc.
Trú tại xã Duy Phước, huyện Duy Xuyên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 3 năm ngoái, Phúc đã mua một tài khoản fanpage Facebook và đặt tên là Xe Máy Hữu Quân.
Rồi đăng tải nhiều thông tin với nội dung bán các loại xe máy giá thấp hơn so với giá thị trường.
Sau đó chạy quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội để tìm kiếm tiếp cận người mua.
Khi có người liên hệ mua xe, Phúc yêu cầu chuyển tiền cọc vào tài khoản.
Rồi hẹn người mua xe thời gian, địa điểm giao xe.
Sau đó đối tượng gọi điện giả là nhân viên giao xe, yêu cầu người mua chuyển hết số tiền còn lại.
Rồi cắt liên lạc với họ.
Với thủ đoạn này, Phúc đã lừa nhiều bị hại trên cả nước với số tiền trên 600 triệu đồng.
Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ đối tượng Võ Đoàn Nhật Quy.
Trú tại phường Tân Quy Đông, thành phố Sa Đéc về hành vi gây hỏa hoạn trên phà.
Khiến một người bị thương và 11 xe máy bị thiêu rụi.
Vào khoảng 11 giờ trưa qua, Quy điều khiển xe máy chở theo một thùng xăng di chuyển xuống phà.
Sau đó bất ngờ đổ xăng và bật quẹt lửa đốt khiến cho cháy lan rộng ra các xe đang đậu ở dưới phà.
Nhận được tin báo, công an phường 3 đã đến ngay hiện trường bắt giữ đối tượng.
Đồng thời khẩn trương phối hợp với người dân tiến hành chữa cháy.
Vụ hỏa hoạn đã làm một nhân viên bến phà bị bỏng nhẹ, 11 xe mô tô bị thiêu rụi.
Quy đã có dấu hiệu trầm cảm trước đó.
Để chuẩn bị tốt cho các điều kiện phục vụ nhân dân đón Tết.
Thúc đẩy phục hồi và phát triển sản xuất kinh doanh trên các lĩnh vực vào cuối năm.
Thủ tướng Chính phủ vừa ra chỉ thị yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường các biện pháp.
Đảm bảo đón Tết Nguyên đán vui tươi, lành mạnh, an toàn và tiết kiệm.
Thủ tướng yêu cầu theo dõi sát, nắm chắc tình hình thị trường.
Có phương án chuẩn bị nguồn cung các mặt hàng thiết yếu.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, găm hàng, gián đoạn nguồn hàng, gây tăng giá đột biến.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Tập trung ra soát, nắm tình hình đời sống của các đối tượng chính sách.
Người có hoàn cảnh khó khăn để quan tâm chăm lo, kịp thời có chính sách hỗ trợ phù hợp.
Tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh, tổ chức công tác khám chữa bệnh.
Thực hiện ứng trực 24 trên 24 giờ, tổ chức quản lý chặt chẽ hoạt động vận tải.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết Nguyên đán.
Tăng cường kiểm tra việc thực hiện kê khai, niêm yết giá cước vận tải.
Giá vé tàu xe theo quy định.
Bộ Công an chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các mục tiêu công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, đối ngoại.
Văn hóa xã hội quan trọng của đất nước và các lễ hội đầu năm.
Chủ động nắm chắc tình hình liên quan đến an ninh, lợi ích quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Có biện pháp phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả.
Với âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Đối tượng phản động trong và ngoài nước, bảo đảm an ninh thông tin.
An toàn mạng quốc gia, giữ vững an ninh nội địa, bảo đảm an ninh trong công dân.
Giải quyết kịp thời các vụ việc khiếu kiện phức tạp.
Không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Tăng cường các biện pháp phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn mạng lưới, thông tin liên lạc thông suốt.
Đáp ứng nhu cầu thông tin liên lạc của các cơ quan nhà nước.
Tổ chức doanh nghiệp và người dân trong dịp Tết.
Thời điểm cuối năm, lợi dụng nhu cầu vay vốn nhanh của người dân.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen đã sử dụng nhiều chiêu trò thủ đoạn.
Để lôi kéo rụ rỗ với hình thức là cho vay tiền nhanh, lãi suất thấp.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã tập trung đẩy mạnh các giải pháp phòng ngừa.
Đấu tranh đẩy lùi tội phạm và vi phạm pháp luật có liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn tỉnh.
Không ai ngờ rằng căn phòng trọ chưa đầy 10 m hai này lại là nơi hoạt động của nhóm đối tượng chuyên cho vay lãi nặng.
Qua công tác trinh sát, ngày 6 tháng 10 năm 2023, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã bất ngờ khám xét nhanh thì phát hiện các đối tượng cất giấu trên 150 kg tờ rơi.
Hàng chục căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Cùng 71 hợp đồng cho vay tiền với tổng số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Thời điểm kiểm tra, đối tượng Bùi Thế Đợi, chú ở huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đang vào phòng trọ chuẩn bị lấy tờ rơi đi giải.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng là Nguyễn Văn Bảy và Nguyễn Văn Thiêm.
Cùng chú huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Qua điều tra mở rộng đến ngày 13 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố và bắt tạm giam ba bị can trên.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra phát đi thông báo rộng rãi trong nhân dân.
Và đã có nhiều người dân đến trình báo, hỗ trợ lực lượng công an trong công tác điều tra giải quyết.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện xử lý 3 vụ.
Qua đó khởi tố 5 bị can.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Mới đây, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long cũng đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Mạnh.
Chú thành phố Hải Dương, khi đang thu tiền lãi cho vay tại khu vực phường Trường An, thành phố Vĩnh Long.
Khám xét nơi ở của Mạnh, lực lượng công an tạm giữ 7 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Mang tên người khác cùng nhiều loại giấy tờ có liên quan đến việc cho vay.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận cho vay với lãi suất 30% một tháng, tương đương 360% một năm. Trong thời gian tới là chúng tôi sẽ tập trung lực lượng là sẽ đấu tranh quyết liệt.
Đối với các đối tượng hoạt động tín dụng đen trên cái địa bàn là sẽ đưa ra xử lý nghiêm các đối tượng.
Và đồng thời phối hợp chặt với chỗ là các cơ quan tư pháp như là viện kiểm sát hoặc là tòa án.
Để là xử lý các cái án mà điểm để nhằm răn đe tội phạm chung.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết về kiến thức pháp luật mà nhất là trong quá trình làm hợp đồng vay tiền.
Nên những đối tượng cho vay tiền.
Nóng đã chào mời, rụ rỗ với những câu từ không mới như alo có tiền, vay nhanh không cần thế chấp.
Thủ tục 1 phút 30 giây.
Tuy nhiên, khi đã vay mà không đáp ứng được thỏa thuận trước đó thì người vay và gia đình người vay.
Sẽ gặp nhiều rắc rối, bị tra tấn về tinh thần, thậm chí còn bị uy hiếp cả tính mạng.
Do đó, khi cần nguồn vốn để kinh doanh, buôn bán thì mọi người cần tìm hiểu và lựa chọn ngân hàng có uy tín.
Để được hỗ trợ vay với chính sách hợp lý, đồng thời mạnh dạn tố giác các hành vi vi phạm liên quan đến tội phạm tín dụng đen.
Để cơ quan công an sớm phát hiện, ngăn chặn và xử lý nhằm góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Phòng Cảnh sát Hình sự và Tổ công tác 108 Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Công an huyện An Biên.
Vừa bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn tiền.
Tại hiện trường, công an đã bắt giữ 30 người, tạm giữ số tiền trên chiếu bạc và trên người các đối tượng là hơn 500 triệu đồng.
Tụ điểm đánh bạc này do Nguyễn Xuân Vinh, chú tại huyện An Biên đứng ra tổ chức ở phía sau vườn dừa của bà Lê Thị Lũy.
Với tiền thuê 200.000 đồng một ngày. Để tránh sự truy bắt của công an, Vinh phân công người canh đường cảnh giới từ xa.
Ngoài ra tại tụ điểm đánh bạc này còn phục vụ ăn uống và có cả người cho vay tiền nóng nếu con bạc có nhu.